Việc đổ rác bừa bãi không theo quy định khiến cho môi trường sống bị ô nhiễm đã và đang là vấn đề tồn tại khó có thể xử lý triệt để.
Tuy nhiên, tại một tổ dân phố trên địa bàn thành phố Hà Nội, người dân đã có một ý tưởng rất hay để chống lại nạn đổ rác bừa bãi không theo quy định và bước đầu đã phát huy tác dụng.
Thưa quý vị và các bạn, khu vực này vốn trước đây vốn là một điểm tập kết rác rất là lớn của nhiều người dân đổ rác vô ý thức và tùy tiện.
Tuy nhiên thì người dân ở trong khu vực tổ dân phố số 22 phường Dịch Vọng Hậu, quận Cầu Giấy đã có những ý tưởng rất tuyệt vời để nhằm hạn chế việc người dân đổ rác vô ý thức.
Và ý tưởng này đã đạt những hiệu quả rất lớn, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Rác sinh hoạt được thải ra một cách bừa bãi là tình trạng tiêu cực diễn ra tại nhiều nơi và dường như không có biện pháp nào để có thể giải quyết vấn đề này một cách triệt để.
Thế nhưng gần một năm nay, một con hẻm nhỏ nằm sâu trong ngõ Xuân Thủy, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, nơi có mật độ dân số đông lại luôn sạch bóng rác thải và thoáng đãng.
Kết quả này có được kể từ ngày ảnh của những người đổ rác trộm được chụp lại và treo lên cột điện, nơi từng là địa điểm thải rác của rất nhiều người dân vô ý thức.
Các bức hình được treo từ đầu tháng 7 năm 2018.
Việc đổ trộm rác đã chấm dứt, nhưng tổ dân phố vẫn quyết định giữ chúng lại, bởi nếu tháo ra, tình trạng xả rác thải bừa bãi có thể sẽ quay trở lại. Lúc đầu là chúng tôi cũng treo biển cấm nhưng không ăn thua. Chúng tôi lại cắt cử nhau để canh, để phát hiện ra bắt quả tang những người nào bỏ rác cũng không ăn thua. Bởi vì.

Các bức ảnh treo trên cột điện đều được chọn để không lộ mặt người đổ rác, song vẫn có đủ ngày giờ để chứng thực, đủ sức răn đe.
Cảnh cáo. Việc làm này đã và đang phát huy hiệu quả tích cực trong việc cải thiện môi trường sống, chấm dứt tình trạng xả rác bừa bãi, vô ý thức và hoàn toàn có thể được nhân rộng tại các khu vực khác trên địa bàn thành phố.